Tỉnh Yên Bái sẽ chuẩn bị các điều kiện để tiến hành xây dựng khu đô thị thông minh từ nay đến năm 2020.
Dự án này được tỉnh phối hợp với các đối tác thông qua đề án xây dựng mô hình đô thị thông minh tỉnh Yên Bái giai đoạn hai nghìn.
Tỉnh Yên Bái sẽ là tỉnh đầu tiên của khu vực miền núi phía Tây Bắc mạnh dạn tiên phong trong triển khai dự án.
Với mục tiêu ứng dụng công nghệ thông tin và cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 nhằm nâng cao năng lực quản lý.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động kinh tế xã hội cũng như các giải pháp về phát triển kinh tế xã hội.
Dự báo, cảnh báo tình hình thiên tai, thời tiết, môi trường, ứng phó với các tình huống khẩn cấp.
Trong thời gian từ nay đến năm 2018, dự kiến phấn đấu đến năm 2020, tỉnh sẽ vận hành chính thức.
Giúp cho nhiều lĩnh vực trong đời sống xã hội, nâng cao tương tác giữa chính quyền, người dân, doanh nghiệp.
Cung cấp dữ liệu mở, hình thành nền tảng phân tích dữ liệu lớn, dự báo, hỗ trợ ra quyết định cho.
Đạo thành phố.